Giá điện tháng 4 tăng vọt, liệu đó có thể chỉ là cảm nhận của một số người dân hay là thực tế?
Bởi lẽ, theo thông báo mà Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN công bố hồi tháng 3 năm 2019.
Giá điện chính thức tăng 8,.
Giá bán lẻ điện bình quân tăng từ 1.720,65 đồng một kWh đã tăng lên gần 1.850 đồng một kWh.
Tuy nhiên, tính đến ngày 26 tháng 4, thống kê về hóa đơn tiền điện của các hộ gia đình.
Tại hai thành phố lớn nhất cho thấy, tại Hà Nội có 57,2% khách hàng sử dụng điện sinh hoạt.
Có mức điện năng sử dụng tháng 4 năm 2019 tăng trên 30% so với tháng 3 năm 2019.
Tỷ lệ này tại thành phố Hồ Chí Minh là trên 47.
Vậy có phải các hộ dân đang dùng quá nhiều thiết bị điện hay là do trời quá nóng?
Chúng ta hãy cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Hoàng Trang.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau tuyên bố chỉ tăng giá điện lên 8,36%, số tiền mà Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN thu được.
Từ việc điều chỉnh tăng giá bán lẻ điện bình quân 8,36% từ ngày 20 tháng 3 là khoảng 20.000 tỷ đồng một năm.
Và EVN thì cũng tuyên bố là họ sẽ cố gắng tự nguyện hạch toán trả được 4.500 tỷ.
Chênh lệch tỷ giá và phấn đấu là cắt giảm không đưa vào giá điện.
Rõ ràng là EVN đang rất nỗ lực giúp người dân hạn chế tối đa việc hóa đơn điện tăng cao.
Thế nhưng trên thực tế.
Những tờ hóa đơn tiền điện tháng 4 lại khiến nhiều người giật mình.
Trong lần nộp tiền điện tháng 4 năm nay.
Nhiều hộ gia đình đã bất ngờ khi hóa đơn tiền điện tăng vọt.
Không phải chỉ là 8,36% mà thậm chí gấp đôi so với tháng trước đó.
Tiền điện cũng lên nữa, bây giờ cái gì cũng lên hết.
Thì đồng nghĩa với việc là cuộc sống khó khăn càng thêm khó khăn.
Đúng là nhu cầu sử dụng điện của người dân hiện đang tăng cao.
Nhiều thời gian nắng nóng kéo dài như lý giải của ngành điện.
Song theo các chuyên gia, chính thang bậc tính giá hiện hành.
Đã là một trong những nguyên nhân khiến giá điện báo tăng.
Nhưng thực chất kéo hóa đơn tiền điện tăng ít nhất 35%.
Theo trần tình mới đây nhất của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Hiện nay với cơ cấu biểu giá điện thì cũng còn những bất cập.
Mà nói một cách khác ấy, thì mặc dầu cái cơ quan điện lực cũng như Bộ Công Thương đã tổ chức hàng năm rồi lấy ý kiến.
Để có thể thay đổi cái đó hay không?
Có nghĩa là làm sao phải đảm bảo hài hòa lợi ích giữa cái nhà đèn, giữa nhà nước và người tiêu dùng.
Thì hiện nay với cơ cấu biểu giá điện đó thì chúng ta thấy là thường thường có lợi hơn cho nhà đèn.
Thì chúng ta cần phải xem xét lại cái biểu giá điện, đấy là một vấn đề hết sức là quan trọng.
Cách tính 6 bậc của EVN hiện tại được cho là có lợi cho những hộ gia đình dùng dưới 100 kWh.
Bởi đơn giá thấp hơn bình quân chung.
Tuy nhiên, hiện số người dùng ở 4 bậc thang còn lại trên 100 kwh.
Sẽ chịu tác động mạnh hơn của tăng giá.
Cũng theo tính toán của EVN, số lượng hộ gia đình dùng 101 đến 200 kWh.
Đang chiếm tỷ lệ cao nhất cả nước với 10,06 triệu, chiếm 39.
Vâng, thưa tiến sĩ chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.
Ngay sau khi mà hóa đơn tiền điện được gửi đi thì có rất là nhiều những kiến nghị.
Cũng như là phản hồi của người dân với công ty cung ứng điện.
Tôi với tư cách là một người dân và tôi tin rằng là nhiều người dân sẽ cùng một thắc mắc như tôi.
Đó là tại sao EVN lại không có được một thông báo kỹ lưỡng về việc họ tăng giá như thế nào?
Đến với người dân mà lại chỉ nhắc đến con số có lẽ là hơi khó hiểu.
Vâng, công luận nói chung và cũng rất nhiều các chuyên gia có một cảm nhận là.
Dường như cách tuyên truyền của EVN là hơi mang tính trấn an dư luận.
Và làm nhẹ đi cái hiệu ứng của việc tăng giá điện.
Và nhấn rất mạnh vào con số 8,3.
Anh hô hào là tôi chỉ tăng ngần này bình quân, một con số rất là êm.
Nhưng mà trên thực tế thì là anh sẽ thu được rất nhiều hơn.
Và thứ hai nữa là nó khiến cho cái mức mà người ta tính rằng là.
À, nếu mà như vậy là tháng này mình chỉ hơn tháng trước có 8,3%, 6%, nhưng không phải.
Thực tế là anh phải trả tới 35.
Rõ ràng là trong cách tính, trong cách tuyên truyền đang có một sự chênh lệch.
Nói cách khác ấy, là tuyên truyền thì một hướng, thực tế phải thả tiền lại theo một cái hướng khác.
Và đây rõ ràng là một cái bức xúc mà nó có căn cứ của công luận.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng là cách tính bậc lũy tiến hiện nay thì không hợp lý.
Khi mà số dân dùng.
kW một giờ thì đã nhiều hơn so với trước đây.
Vậy thì quan điểm của tiến sĩ về vấn đề này như thế nào?
Kinh nghiệm thế giới cho thấy rằng là cách chia lũy tiến là cần thiết.
Nhưng mà phải theo hai nguyên tắc.
Một là phải chia theo một cái mức giống nhau về cái độ giãn cách của tiêu thụ điện.
Thứ hai nữa là cái mức giá lũy tiến mỗi bậc nó cũng phải đều nhau.
Nhưng mà EVN thì không chia như vậy.
Họ chia theo cái hướng để làm sao đó đó.
Cái tổng thu sẽ rơi vào cái nhóm hộ tiêu dùng lớn nhất.
Và cái mức lũy tiến cũng sẽ rơi vào nhóm này.
Ở mức cao nhất.
Và do đó nó tạo ra một cái tổng thu cao nhất có lợi cho EVN.
Mà nó không theo định hướng là càng tiêu dùng nhiều điện thì càng tiết kiệm.
Nói như vậy thì có nghĩa là Bộ Công Thương nên xem xét lại về cách tính toán.
Chúng tôi cho rằng là đã đến lúc là nên có sự cân nhắc chia lại cách mức.
Theo cái hướng là giãn cách lớn hơn.
Và trách nhiệm của ngành điện cũng như Bộ Công Thương là nên có sự cân nhắc lại, xem xét lại.
Và đặc biệt chúng tôi đề nghị là cần phải có một cơ quan thẩm định.
Đánh giá, kiểm định, kiểm toán nó khách quan hơn.
Để đưa ra một cái đánh giá nó mang tính chất khách quan hơn.
Và nếu áp dụng như cách tính hiện nay thì theo ông là hệ lụy mà người dân sẽ phải chịu là gì ạ?
Chắc chắn là sẽ có hai hệ lụy.
Đối với người dân là anh phải trả tiền điện nhiều hơn mức giá bình quân.
Đối với xã hội, đặc biệt là cái nền tảng giá cả mới đó.
Cái gọi là CPI đó.
Chắc chắn sẽ chịu tác động đến cái mức tăng cao hơn hẳn.
So với mức gọi là tuyên truyền của EVN.
Thực tế cho thấy rằng là không phải chỉ tăng 8,36% mà nó là tăng tới 35%.
thực tế cho thấy rằng là không phải chỉ tăng một lần mà nó còn tăng nhiều lần gián tiếp
Thông qua những cái chuỗi lan tỏa của những cái tăng giá đầu vào.
Bởi vì điện là yếu tố đầu vào rất là quan trọng của rất nhiều hoạt động sản xuất kinh doanh.
Chúng tôi rất ủng hộ quan điểm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đấy.
Là cần phải đánh giá lại khách quan hơn, minh bạch hơn cái tác động hiệu ứng tăng giá điện lần này.
Xin cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, phát triển là điều tất yếu của cuộc sống.
Khi mà Đảng và nhà nước ta đã và đang có rất nhiều nỗ lực để giảm đến mức thấp nhất tỷ lệ hộ nghèo.
Thì có lẽ là việc vẫn áp dụng biểu giá 6 bậc theo cách chia và giá lũy tiến như hiện nay.
Để giúp hộ nghèo có lẽ không thực sự phù hợp.
Thêm vào đó, yêu cầu tất yếu của phát triển cũng chính là sự công khai minh bạch.
Ngành điện cũng cần phải công khai rõ ràng hơn về con số 8,3.
Xem xét lại cách tính để người dân nắm rõ và phản biện nếu cần.
Tránh tình trạng xôn xao dư luận như hiện nay.